Hồi 13 giờ ngày 15 tháng 7, vị trí trung tâm vùng áp thấp ở vào khoảng 18,7 đến 19,7 độ Vĩ Bắc, 107,1 đến 108,1 độ Kinh Đông, ngay trên khu vực phía nam Vịnh Bắc Bộ. Do ảnh hưởng của vùng áp thấp, ở đảo Cô Tô đã có gió giật mạnh cấp.
Dự báo trong 12 giờ tới, vùng áp thấp hầu như ít dịch chuyển và có xu hướng mạnh dần lên.
Dự báo trong 12 đến 24 giờ tiếp theo, vùng áp thấp dịch chuyển chậm theo hướng Tây Tây Nam, mỗi giờ đi được khoảng 5 km và có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 13 h ngày 16 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18,9 độ Vĩ Bắc, 106,9 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển các tỉnh Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, từ 40 đến 50 km.
một giờ giật cấp 8. Phạm vi gió mạnh cấp 6 giật cấp 8, khoảng 50 km tính từ tâm áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp sau có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới, trong chiều và đêm nay ngày 15 tháng 7, ở khu vực Vịnh Bắc Bộ tiếp tục có mưa rào và rông.
Từ tối và đêm nay, gió mạnh dần lên cấp 6, giật cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.